Hãng thông tấn AP của Mỹ dẫn lời các chuyên gia cho biết.
Xét nghiệm COVID-19 đã giảm từ 70 đến 90% trên toàn thế giới trong quý 1 và quý 2 năm nay.
Tình trạng xét nghiệm COVID-19 giảm mạnh trên toàn cầu đã khiến các nhà khoa học gặp nhiều khó khăn.
Trong việc theo dõi diễn biến của đại dịch và phát hiện ra những biến thể mới đáng lo ngại.
Khi chúng xuất hiện và lây lan.
Theo dữ liệu do Đại học Johns Hopkins tổng hợp, số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày tại Mỹ.
Đạt trung bình 73.633 trường hợp, tăng hơn 40% trong 2 tuần qua.
Nhưng đó là một con số thiếu sót lớn vì thực tế là việc xét nghiệm COVID-19 đang thực hiện ở nhà.
Và không được báo cáo cho các cơ sở y tế.
Đại học Washington, Mỹ ước tính rằng chỉ có 13% trường hợp báo cáo lên cơ quan y tế tại Mỹ.
Bà Masa Aspinall tại công ty tư vấn chuyên theo dõi xu hướng xét nghiệm COVID.
Tại Arizona, Mỹ cho biết, chúng tôi đang nhận được gần như không dữ liệu từ các xét nghiệm COVID-19 tại nhà.
Tình trạng sụt giảm xét nghiệm COVID-19 xuất hiện trên toàn cầu, nhưng đặc biệt rõ ràng ở các nước đang phát triển.
Theo Tổ chức Y tế Công cộng phi lợi nhuận FRI Thụy Sĩ, số lượng xét nghiệm trên 1.000 người.
Ở các nước thu nhập cao nhiều hơn gấp 96 lần so với các nước thu nhập thấp.
Các chuyên gia cho rằng điều dẫn đến tình trạng này là số ca mắc tạm lắng sau làn sóng dịch đầu tiên.
Của biến thể Omicron và người dân ở các quốc gia thu nhập thấp cho rằng.
Không có lý do gì để xét nghiệm bởi họ không thể tiếp cận với thuốc kháng virus.
CEO của Pfizer, ông Bill Rodriguez, trong một cuộc họp báo gần đây miêu tả xét nghiệm COVID-19.
Là nạn nhân đầu tiên của quyết định trên toàn cầu trong mất cảnh giác.
Việc xét nghiệm xác định trình tự gen và nghiên cứu các đợt bùng phát có thể dẫn đến việc phát hiện ra các biến thể mới.
Một ví dụ là các quan chức y tế bang New York của Mỹ đã phát hiện ra biến thể BA.2.12.1 siêu lây nhiễm.
Sau khi điều tra tỷ lệ ca mắc cao hơn mức trung bình ở khu.
Vực trung tâm của bang. Việc xét nghiệm SARS-CoV-2 tại nhà khá thuận tiện và chỉ những xét nghiệm được gửi đến phòng thí nghiệm.
Có thể được sử dụng để phát hiện biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Sau đó, nếu có ít xét nghiệm được thực hiện và số xét nghiệm trong phòng thí nghiệm giảm đi.
Thì số mẫu dương tính có thể giải trình tự gen cũng ít đi.
Một ví dụ điển hình là cô Reva Seville, 36 tuổi, sống tại Los Angeles.
Trong tháng 5, cô đã xét nghiệm COVID-19 tại nhà sau khi có các triệu chứng ngứa cổ họng và ho.
Sau khi xét nghiệm có kết quả dương tính, cô xét nghiệm thêm hai lần nữa để đảm bảo.
Nhưng do các triệu chứng khá nhẹ nên cô không thông báo với bác sĩ hoặc bất cứ ai.
Từ những trường hợp như vậy, bà Mara Aspinall cho biết một giải pháp tiềm năng là sử dụng công nghệ.
Như quét mã QR để báo cáo kết quả xét nghiệm tại nhà.
Tiến sĩ Krishna Uday Kumar tại Trung tâm Đổi mới Sức khỏe Toàn cầu Duke thuộc Đại học Duke của Mỹ cho rằng.
Cần có biện pháp đẩy mạnh xét nghiệm COVID-19 tại các quốc gia thu nhập thấp.
Ông Wasnajandi Muchenji tại quỹ The Rockefeller Mỹ nhận định một trong những cách tốt nhất.
Để tăng cường xét nghiệm là liên kết quá trình này với các dịch vụ y tế đang hiện hành.
Theo ông George Benjamin tại Hiệp hội Y tế Công cộng Mỹ đánh giá, sẽ có thời điểm khi thế giới ngừng xét nghiệm.
COVID-19 diện rộng, nhưng chưa phải là lúc này.
Theo ông, trong bối cảnh dịch COVID-19 lây lan và virus SARS-CoV-2 vẫn khó đoán định.
Ông George Benjamin nhấn mạnh, không thể chấp nhận việc chúng ta chỉ lo lắng cho sức khỏe cá nhân.
Cần quan tâm cho cả cộng đồng.
Covid-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp khi mà liên tục xuất hiện những biến chủng mới.
Quý vị và các bạn hãy chú ý bảo vệ sức khỏe bản thân, gia đình và cộng đồng khỏi sự lây nhiễm của COVID-19.